Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang thụ lý điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bệnh viện Tim Hà Nội và các đơn vị liên quan.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 36 QD CSKT P10 ngày 13 tháng 5 năm 2000.
Căn cứ kết quả điều tra mở rộng vụ án, ngày 19 tháng 10 năm 2021.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành các thủ tục tố tụng như sau.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều 222 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Đối với Nguyễn Quang Tuấn, sinh ngày 5 tháng 1 năm 1967 tại Hà Nội.
Nghề nghiệp, nguyên giám đốc, Chủ tịch Hội đồng mua sắm Bệnh viện Tim Hà Nội.
Hiện nay là giám đốc Bệnh viện Bạch Mai.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét.
Lệnh bắt bị can để tạm giam về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều 222 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Đối với Nguyễn Đức Đảng, sinh ngày 2 tháng 3 năm 1976 tại Bắc Ninh.
Nghề nghiệp, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Thiết bị Y tế Hoàng Nga.
Ngày 21 tháng 10 năm 2021, sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định.
Và lệnh đúng quy định pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng điều tra làm rõ hành vi vi phạm.
Của các bị can, mở rộng vụ án, triệt để thu hồi tài sản cho nhà nước và các cá nhân liên quan.